bởi vì sau dịch covid thì nền kinh tế chung còn rất là khó khăn đặc biệt là với những người dân lao động như là tụi mình
Về tư trang này, rồi đóng góp xây dựng này, rồi quỹ phụ huynh này, rồi có tất cả nhiều cái nó vào đầu năm học để mà dồn lên cho các con. Mà những người lao động mà kinh tế mà khó khăn, lao động kiếm ngày mà không đáp ứng được thì thực sự là cả một vấn đề đối với các phụ huynh mà có con đang học. Mình không đồng tình với cái việc tăng giá sách giáo khoa, bởi vì sau dịch Covid thì nền kinh tế chung còn rất là khó khăn, đặc biệt là với những người dân lao động như là tụi mình. Vì thế nên là cái việc tăng giá sách giáo khoa là ảnh hưởng rất nhiều tới những hộ gia đình mà có con em đang đi học.
Tính chung, một bộ sách giáo khoa chưa bao gồm sách tham khảo, có thể việc tăng vài trăm nghìn là không nhiều.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại chính là tuổi thọ sách giáo khoa hiện nay quá ngắn ngủi, học xong một năm là bỏ nguyên bộ sách.
Trong khi với những gia đình có điều kiện.
Thì không có gì đáng nói.
Song với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, có nhiều con cùng đi học thì đây cũng sẽ là một nỗi lo không nhỏ.
Trước kia khi mà tôi đi học ấy, thì anh chị mua một bộ sách giáo khoa để lại cho các em học thì nó đỡ lãng phí rất là nhiều.
Như bây giờ con chúng tôi thì năm nay mua một bộ sách giáo khoa mới, sang năm các em không dùng được nữa.
Đó là một sự lãng phí và rất là.

Một nguyên nhân nữa cũng khiến cho chi phí mua sách giáo khoa.
Năm nay tăng là do có những môn học có quá nhiều đầu sách.
Ví dụ như môn mỹ thuật lớp 10 có tới 11 cuốn sách.
Đây là điều chưa từng có tiền lệ trong chương trình giáo dục phổ thông từ trước đến nay.
Vâng, thưa ông, trong những ngày vừa qua thì câu chuyện về việc sách giáo khoa tăng giá là một trong những cái chủ đề được rất nhiều phụ huynh quan tâm.
Dưới góc độ là một người nghiên cứu về lĩnh vực giáo dục thì ông có thể cho biết là cái mức độ tăng giá từ.
Gấp 2 đến 3 lần so với sách giáo khoa hiện nay có phù hợp hay không ạ?
Việc tăng giá sách giáo khoa thì đấy là cái điều hiển nhiên.
Chỉ có điều là tăng ở mức độ nào ấy thì vấn đề mới phải là bình luận đến.
Bởi vì là chúng ta chưa hình dung được.
Tức là nếu như trước đây chúng ta chỉ có một bộ sách giáo khoa thôi.
Thì tất cả các chi phí là nó khác.
Và thậm chí là nhà nước còn hỗ trợ trong các cái quá trình mà làm sách giáo khoa.
Nhưng mà đến khi mà chúng ta xã hội hóa, đúng không?
Thì sách giáo khoa lại do các công ty, nói đúng ra là các công ty.
Mà thực hiện từ bản thảo cho đến tất cả mọi công đoạn.
Thì có thể nói là nó phát sinh ra khá nhiều chi phí.
Sách giáo khoa bị đội giá lên như vậy, thậm chí gấp đôi, gấp ba lần như vậy.
Thì theo tôi là có thể lý giải được.
Tuy nhiên chúng ta lại phải phân biệt như sau.
Riêng cái gọi là sách giáo khoa thôi.
Mà thông qua Hội đồng thẩm định quốc gia.
Và tôi được biết là giá là Bộ Tài chính duyệt đàng hoàng.
Nhưng thực sự bây giờ khi mà phụ huynh mua sách giáo khoa thì không.
Phải chỉ mua sách giáo khoa. Đấy.
Và các nhà xuất bản hầu như bây giờ tất cả là gì?
Đóng gói chung sách giáo khoa với những sách gọi là sách bổ trợ.
Sách bổ trợ.
Thế thì nhiều khi kèm theo một cuốn sách giáo khoa là thậm chí từ 1 đến 2 cuốn sách bổ trợ.
Và như vậy cái mà được kiểm soát giá do Bộ Tài chính nó là sách giáo khoa.
Còn cả một cái khoản sách bổ trợ này không thiếu gì.
Tức là không ít hơn sách giáo khoa.
Thì hoàn toàn cái này là không được kiểm soát.
Và.
Đặc biệt nữa, một điều tôi cho là phi lý.
Tức là khi bán cho phụ huynh học sinh, cho học sinh, cho giáo viên.
Thì là bán trọn gói.
Tôi được biết rất nhiều nơi là không tìm mua lẻ được một quyển.
Như ngày xưa.
Ngày xưa có thể là thiếu quyển nào ra hiệu sách mua.
Nhưng bây giờ chúng ta không mua lẻ được.
Và phải mua.
Và như vậy có nghĩa là vô hình dung.
Là ngoài sách giáo khoa ra là phụ huynh và học sinh phải mua kèm thêm một loại sách nữa là sách bổ trợ.
Và cộng hai cái này lại.
Mà so sánh chúng ta thấy.
Rằng là tự dưng thấy rằng là phụ huynh có thể bỏ ra quá nhiều tiền để mà mua sách cho con.
Vậy thì theo ông, chúng ta sẽ cần phải làm những gì để có thể giúp sách giáo khoa có một mức giá bình ổn nhất ạ?
Tôi nghĩ rằng là nhà nước phải có trách nhiệm để mà hỗ trợ giá cho sách giáo khoa.
Đấy, và đã có những lúc mà trong những cuộc họp rất quan trọng thì tôi có nói đến một cái thuật ngữ, đó là an ninh giáo khoa.
Bởi vì là an ninh giáo khoa ở chỗ nào?
Tức là nếu như mà để các công ty hay các nhà xuất bản cảm thấy thua lỗ trong làm sách giáo khoa thì người ta sẽ không làm nữa.
Và khi đó học sinh làm sao có sách học được.
Vì tôi vẫn nghĩ rằng là với một cái đơn vị kinh doanh, kể cả nhà xuất bản, đúng không, hay là công ty, nếu như mà không cho tăng giá lên, đúng không, mà hạn chế giá ở một mức độ nào đó, người ta sẽ lỗ.
Thậm chí không lãi chẳng hạn, mà thậm chí lỗ thì người ta sẽ không làm sách nữa.
Thì lúc bấy giờ là học sinh chúng ta sách ở đâu? Đấy.
Vì vậy chúng tôi nghĩ rằng là nhà nước nên có một cái ngân sách để bù lỗ cho sách giáo khoa.

Giá thành của anh như vậy, tôi bù lỗ cho một phần này.
Và cái giá sách giáo khoa đó sẽ được giảm xuống.
Như vậy có nghĩa là gì?
Một là Bộ Tài chính phải kiểm soát lại giá thành của sách giáo khoa.
Với số lượng in như vậy.
Thì giá thành anh ra như vậy có chuẩn không?
Hai là với giá thành xong rồi, nhà nước hỗ trợ một phần.
Để giảm giá xuống.
Và tôi nghĩ là nhà nước cần có trách nhiệm trong chuyện hỗ trợ về giá sách giáo khoa để sách giáo khoa có thể rẻ hơn.